Giá xăng Việt Nam đã tăng lên mức gần 30.000 đồng trên một lít, đánh dấu kỳ tăng giá kỷ lục của mặt hàng này từ trước đến nay.
Mặc dù Liên Bộ Công Thương Tài chính đã chi 750 đến 1.000 đồng từ quỹ bình ổn giá xăng dầu cho mỗi lít xăng và 1.500 đồng cho mỗi lít dầu diesel.
Thực tế hiện nay, chi phí xăng, ga, nguyên vật liệu đồng loạt tăng sốc đang gây áp lực lớn đến chi tiêu đối với người tiêu dùng.
Đồng thời tăng thêm gánh nặng cho doanh nghiệp sản xuất, nhất là trong bối cảnh khôi phục sản xuất kinh doanh sau thời gian giãn cách xã hội.
Nhiều doanh nghiệp sản xuất lương thực thực phẩm cho biết, tình hình nhập liệu nguyên giá, giá cả hàng hóa đang gặp khó khăn, trong khi giá xăng dầu liên tục lập đỉnh, khiến họ không thể gồng mình giữ giá.
Tổng giám đốc công ty cổ phần Ecoop Việt Nam cho biết, kể từ năm trước, giá các nguyên vật liệu đầu vào và chi phí vận chuyển tăng cao đến mức doanh nghiệp dù đã rất cố gắng cũng không thể bù lại được.
Trong tình hình đó, doanh nghiệp đã phải tiến hành tăng giá bán cho toàn bộ sản phẩm và áp dụng từ ngày 1 tháng 3 với tỷ lệ tăng giá có khác nhau tùy theo sản phẩm.
Khảo sát tại siêu thị Top Market ở Đống Đa, Hà Nội, các sản phẩm của thương hiệu Ecop tăng giá nhẹ so với trước.
Mì lẩu Thái Tôm có giá 173.100 đồng trên một thùng 30 gói, mì Hảo Hảo 3.600 đồng một gói và 103.800 đồng trên một thùng 30 gói, phở gà Đệ Nhất 6.400 đồng trên một gói.
Không chỉ mì ăn liền mà nhiều.
Hàng thiết yếu như sữa, gạo, đồ uống, thực phẩm đồ hộp, đồ gia dụng cũng đồng loạt tăng giá bán.
Từ đầu tháng 3, công ty trách nhiệm hữu hạn dinh dưỡng 3A, đơn vị nhập khẩu và phân phối sữa Abbott, cũng thông báo tăng giá 45 mặt hàng của nhãn hiệu Abbott Ground, Similac, Pediasure.
Theo đó, sữa Abbott Grow Gold 3+ loại 1,7 kg có giá 726.000 đồng trên một hộp. Similac Neosure IQ loại 850 g giá 562.000 đồng trên một hộp.
Trước đó, công ty trách nhiệm hữu hạn Friesland Campina Việt Nam thông báo giá bán lẻ mới 21 sản phẩm sữa dinh dưỡng công thức cho trẻ từ 0 đến 6 tuổi đều tăng giá trong phạm vi 5%.
Một đầu mối cung cấp dầu ăn tại tp hcm cho biết giá cũng tăng liên tục do ảnh hưởng thị trường thế giới.
Từ ngày 10 tháng 3, dầu ăn Mezango Cái Lân, Orichiu tăng 2.000 đồng trên một lít.
Từ ngày 14 tháng 3, dầu ăn Neptune Simply cũng đồng loạt tăng giá tương tự là 2.000 đồng trên một lít.
Trao đổi với báo chí.
Bà Nguyễn Trần Ngọc Trinh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn VN Flour, đơn vị sản xuất và cung cấp bột mì cho các thương hiệu Vifon, Thiên Hương Food, CP Food.
Cho biết một số sản phẩm của đơn vị đã phải điều chỉnh tăng 5 đến 10%, thậm chí hơn.
Từ năm 2021 đến đầu năm nay, giá lúa mì đã tăng gần 100%, thậm chí có thời điểm hơn.
Từ hơn 200 USD trên một tấn tăng lên 300 đến 400 USD trên một tấn.
Do đó, giá bột mì cung ứng cho các doanh nghiệp sản xuất cũng buộc phải thay đổi.
Theo tỷ lệ thuận với giá nguyên liệu đầu vào của đơn vị, bà phân tích. Không chỉ ngành lương.

từ năm hai nghìn hai mươi một đến đầu năm hai nghìn hai mươi một giá lúa mì đã tăng gần một trăm linh thậm chí hơn
từ năm hai nghìn hai mươi một đến đầu năm hai nghìn hai mươi một giá lúa mì đã tăng gần một trăm linh thậm chí hơn
Tức thời, đây sẽ là thời điểm thúc đẩy hơn nữa tăng trưởng kinh tế. Dù thời gian đầu, người dân và doanh nghiệp có thể chịu thiệt vì giá cả hàng hóa tăng. Chiều ngày 14 tháng 3, ông Nguyễn Nguyên Phương, Phó Giám đốc Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, do tác động của nhiều yếu tố khiến chi phí sản xuất gia tăng dẫn tới áp lực khiến giá hàng hóa trong hệ thống phân phối, chợ truyền thống đã tăng giá.
Chúng ta thấy rằng giá bao bì, nguyên liệu, xăng dầu đều có xu hướng tăng. Các yếu tố này tác động và gia tăng áp lực dẫn tới tăng chi phí, ông Phương nói tại cuộc họp báo chí tại Ban chỉ đạo phòng chống dịch và phục hồi kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Qua theo dõi giá cả các hệ thống phân phối hiện đại, ông Phương đánh giá thời gian qua, giá tương đối ổn định, hàng hóa có giá thống nhất, doanh nghiệp nhận được nhiều đề xuất điều chỉnh tăng giá của các nhà cung cấp. Tuy nhiên, tới nay gần như chưa có đề nghị nào được hệ thống phân phối xem xét, điều chỉnh.
Hệ thống này đang rà soát, kiểm tra kỹ lưỡng các yếu tố đầu vào, nếu đề xuất có cơ sở hợp lý thì mới nghiên cứu để thay đổi.
Bên cạnh đó, thành phố vẫn duy trì bình ổn thị trường, trong đó có mặt hàng đặc biệt là lương thực thực phẩm thiết yếu, một số hàng hóa có lượng hàng chiếm tới 30 đến 50% thị phần.
Ông Phương cho biết doanh nghiệp đã cam kết giữ giá hàng hóa ổn định một tháng trước và sau Tết Nguyên đán. Do đó, người dân có thể yên tâm từ nay đến cuối tháng 3, giá của các mặt hàng lương thực, thực phẩm thiết yếu được giữ ổn định.
Với giá hàng hóa tại chợ truyền thống, ông Phương cho biết phụ thuộc vào lượng hàng, lượng khách mua sắm nên giá sẽ được điều chỉnh liên tục.
Qua theo dõi, những ngày qua có dấu hiệu giá một số mặt hàng tươi sống, đặc biệt là rau củ có chiều hướng tăng, ông cho biết.
Nguyên nhân là chi phí vận chuyển, chi phí xăng dầu phục vụ công tác tưới tiêu tăng, ảnh hưởng đến giá hàng hóa.
Về tình hình giá xăng dầu, ông Phương cho biết từ đầu năm, các chuyên gia đã nhận định và có dự báo giá xăng dầu sẽ tăng.
Tuy nhiên, thực tế diễn ra hoàn toàn khác với dự báo khi giá dầu lên đến 140 USD trên một thùng do chiến tranh Nga-Ukraine.
Liên quan đến nguồn cung từ nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn, đến nay công suất đã khôi phục 80 đến 85%. Theo kế hoạch, đến cuối tháng 3 đầu tháng 4 có thể đạt công suất 100%.
Tuy nhiên, để đảm bảo công việc cung ứng xăng dầu, từ cuối tháng 2, Bộ Công Thương đã có kế hoạch nhập khẩu, tính toán để đảm bảo nguồn cung.
Ngoài nguồn cung ứng từ nhà máy lọc dầu Nghi Sơn, Bộ Công Thương có kế hoạch cho 10 đầu mối nhập khẩu xăng dầu lên đến 2,4 triệu mét khối.
Với kế hoạch này, cơ bản đảm bảo đủ nguồn cung theo nhu cầu tiêu dùng trong nước, ông cho hay.
Việc thiếu xăng cục bộ phụ thuộc vào năng lượng tiếp nhận, cung ứng của các nhà phân phối cụ thể.
Tuy nhiên, Sở Công Thương khẳng định các thương hiệu và tập đoàn xăng dầu lớn hoàn toàn đảm bảo việc dự trữ và cung ứng.
Sở Công Thương đã có kế hoạch dự kiến làm việc với Sở Giao thông Vận tải để có phương án hỗ trợ lưu thông trong giờ cao điểm cho xe bồn chở xăng.
Thời gian qua, do dự báo xăng tăng, người dân tập trung đi mua để dự trữ.
Do đó, nhiều thời điểm việc cung ứng hàng hóa khó khăn khi nhu cầu tăng cao mà xe bồn không thể di chuyển vào ban ngày, chỉ được lưu thông ban đêm.
Do đó, khi lượng mua nhiều thì có khả năng sẽ thiếu hụt.
Sở Công Thương nghiên cứu và thấy hợp lý sẽ đề xuất với Sở Giao thông Vận tải cấp xe tải di chuyển nhằm xử lý kịp thời tình hình cung ứng, ông cho hay.
Về việc liệu tp hcm có phương án hỗ trợ doanh nghiệp để bình ổn giá các mặt hàng thiết yếu sau tháng 3 hay không?
Ông Phương cho biết Sở Công Thương và Sở Tài chính sẽ dựa trên tình hình, tham mưu giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp chi phí đầu vào.
Và có thể tăng ở mức phù hợp cho doanh nghiệp yên tâm sản xuất, giữ giá bình ổn lâu dài.
Nếu chi phí đầu vào tăng cao quá thì phải tính toán điều chỉnh để đảm bảo quyền lợi cho doanh nghiệp, cân bằng lợi ích xã hội, ông Phương nói.